Do chỉ chịu tác động của không khí lạnh đang suy yếu và lệch dần sang phía đông.
Nên nền nhiệt độ tại các tỉnh thành thuộc khu vực phía Đông Bắc Bộ trong những ngày tới khá ổn định.
Ngày đêm ở mức là 14 hai mươi 24 độ, trời chỉ còn rét về đêm và sáng.
Tuy nhiên khoảng đêm ngày mai và ngày kia, do tác động của hội tụ gió.
Nên khu vực sẽ có mưa rông rải rác, phần nào làm ảnh hưởng đến hoạt động lưu thông của người dân vào thời điểm này.
Tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ, trong 3 ngày tới, nên nhiệt độ có xu hướng nhích nhẹ lên mỗi ngày.
Khi mức nhiệt cao nhất giao động trong khoảng là 22 hai mươi năm độ.
Riêng khu Tây Bắc, mức nhiệt có thể chạm ngưỡng là 25 hai mươi 28 độ.
Đáng lưu ý chỉ là mưa rào rải rác có thể xảy ra trong đêm ngày 18 và ngày 19.
Vì vậy người dân nên chủ động có các biện pháp tránh mưa nếu phải lưu thông trên đường vào thời điểm này.
Tại miền Trung, do ảnh hưởng của đới gió đông bắc tầng thấp kết hợp với điều kiện địa hình.
Nên trong 3 ngày tới, khu vực từ Hà Tĩnh đến Thừa Thiên Huế có lúc có mưa rào rải rác.
Nhưng lượng mưa có xu hướng là giảm hẳn, nhiệt độ tăng, trời ấm dần lên.
Riêng thời đoạn đêm ngày 18 sang ngày 19, khu vực Bắc Trung Bộ có thể sẽ có mưa, mưa rào nhẹ.
Do hình thế hội tụ gió trên mực 5.000 m.
Tuy nhiên, lượng mưa cũng không đáng kể.
Nhiệt độ cao nhất trên toàn khu vực ở mức là 22 hai mươi năm độ, có nơi cao hơn.
Tại khu vực từ Đà Nẵng cho đến Phú Yên, trong 3 ngày tới cũng có mưa rào rải rác.
Do ảnh hưởng của gió đông bắc.
Trong khi đó, khu vực Khánh Hòa đến Ninh Thuận, Bình Thuận, thời tiết chủ đạo là tạnh ráo và ít mưa.
Mức nhiệt cao nhất trên toàn khu vực ở mức là 26 đến 29 độ, cục bộ có nơi là trên 30 độ.
Ở vùng cao Tây Nguyên, thời tiết tại đây vẫn mang đặc trưng của mùa khô phía Nam.
Ban ngày trời nắng, chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi.
Nhiệt độ tại đây duy trì ở mức là 17 ba mươi độ, trời rét về đêm và sáng.
Đến với các tỉnh thành thuộc khu vực Nam Bộ.
Không chỉ trong 3 ngày tới mà trong thời gian là 5 đến 10 ngày tới.
Nhìn chung là chưa có hình thế cụ thể có thể gây mưa rông trái mùa.
Nên khu vực này vẫn duy trì ít mưa.
Ngày nắng cùng với mức nhiệt cao nhất đạt trong khoảng là.
31 ba mươi bốn độ, có nơi vượt.